Sáng 23 tháng 11 tại Hà Nội, Bệnh viện Bạch Mai khai trương hệ thống công nghệ OAM.
Một trong những hệ thống công nghệ chẩn đoán và điều trị cột sống hiện đại trên thế giới hiện nay.
Trong nhiều năm trở lại đây, các ca phẫu thuật thành công liên quan đến cột sống đã tăng lên đáng kể.
Nhờ sự phát triển của công nghệ chuẩn đoán và điều trị cột sống.
Hệ thống chụp Oram hoạt động dựa trên công nghệ tấm cảm biến X quang phẳng, trạng thái rắn.
Oram cung cấp hình ảnh không gian 3D với độ phân giải cao, toàn diện, tăng độ chính xác và an toàn cho cả bệnh nhân và các bác sĩ phẫu thuật.
Với cánh tay linh động có thể mở ra và tự động đồng bộ hóa với hệ thống định vị trong phẫu thuật.
Oram đã thay đổi mô hình cho phẫu thuật cột sống.
Sự ra đời của hệ thống Oram và hệ thống dẫn đường không gian ba chiều, định vị chính xác trong phẫu thuật.
Được coi là một cuộc cách mạng trong phẫu thuật cột sống, mang lại niềm tin, sự an toàn và sức khỏe cho người bệnh.